Kể từ khi chính phủ nới lỏng các biện pháp cách ly xã hội trong phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng với nhiều địa phương trong cả nước, nhiều doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã tập trung đẩy mạnh sản xuất, nhất là tại các khu công nghiệp, nhà máy, xí nghiệp.
Mặc dù những ngày này thời tiết miền Trung nắng nóng gay gắt cùng với nhiệt độ công trường lên đến hơn 40 độ C.
Nhưng tại nhà máy thép Đà Nẵng thuộc khu công nghiệp Liên Chiểu, hàng trăm công nhân vẫn lao động miệt mài. Được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo thì công ty vẫn sản xuất bình thường và cũng đảm bảo được hoạt động đời sống của anh em công nhân. Về cái việc.

Với phương châm vừa đẩy mạnh sản xuất, vừa chủ động phòng chống dịch và bảo đảm sức khỏe cho người lao động.
Nên hầu hết các khu công nghiệp đều trang bị đầy đủ các phương tiện bảo vệ sức khỏe cho công nhân trong quá trình sản xuất. Công ty đã có rất nhiều các giải pháp. Thứ nhất là giãn những cái chuyền đủ tạo nên một cái nơi sản xuất là thoáng.
Trang bị nào các quạt và hệ thống làm mát tự động, rồi những cái vị trí có sử dụng keo hóa chất thì dùng những cái bộ thiết bị như hút mùi keo và khử mùi.
Thành phố Đà Nẵng tập trung vào 5 lĩnh vực trọng tâm, ưu tiên số 1 là thu hút đầu tư trong và ngoài nước.
Ngoài ra, tiếp tục quán triệt sâu sắc, nâng cao nhận thức, sự đồng thuận của cả hệ thống chính trị, cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân về thực hiện các chủ trương.
Giải pháp phòng chống, kiểm soát dịch bệnh COVID-19, hạn chế thấp nhất ảnh hưởng của dịch bệnh đến đời sống người dân, trật tự an toàn xã hội và hoạt động phát triển kinh tế.